Tổng cục Dự trữ Nhà nước, Bộ Tài chính cho biết đã giao các cục dự trữ nhà nước khu vực xuất cấp hơn 10.400 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia để hỗ trợ cho người dân khó khăn tại 17 địa phương đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Các địa phương nhận gạo hỗ trợ người dân gồm Sóc Trăng, Con Tum, Hà Giang, Bắc Cạn, Gia Lai, Bình Định, Cao Bằng, Nghệ An, Đắk Lắk, Đắk Nông, Bạc Liêu, Ninh Thuận, Bình Phước, Quảng Ngãi, Kiên Giang, An Giang, Tây Ninh.
Việc hỗ trợ gạo cho người nghèo trong dịp Tết Nguyên đán cổ truyền của dân tộc hết sức cần thiết và ý nghĩa thiết thực, đậm chất nhân văn, thể hiện tinh thần tương thân tương ái, sẻ chia của chính phủ đối với bà con vùng đặc biệt khó khăn, vùng thiên tai mất mùa. Người nhận.
các địa phương nhận gạo cho người nghèo trong dịp tết nguyên đán khổ truyền của dân tộc hết sức cần thiết đậm chất nhân văn tương thân tương ái sẻ chia của chính phủ đối với bà con